Trong thời buổi công nghệ thông tin phát triển, khi con người dành nhiều thời gian cho những thiết bị công nghệ để tìm hiểu và thu nhập thông tin, kiến thức.
Những tưởng văn hóa đọc sẽ ngày càng mai một thì vẫn có những đại sứ lan tỏa tình yêu đọc sách bằng những cách làm sáng tạo và thú vị.
Thư viện sách The Free Book được thành lập với mong muốn lan tỏa tình yêu sách đến với các bạn trẻ.
Cách đây 2 năm, khi Hoàng Quý Bình nhìn ra tài hơn 200 cuốn sách mà mình sưu tầm để không và thấy lãng phí kho tài sản vô giá.
Bình đã thành lập thư viện sách The Free Book với mong muốn lan tỏa tình yêu sách đến với các bạn trẻ. Nhiều người thì rất là muốn đọc sách nhưng mà họ có khó khăn về kinh phí, thì em muốn chia sẻ cái số sách của mình đến với nhiều người hơn và thông qua thư viện.
Thì rất là vui rằng là mọi người đến với thư viện rất là đông và mọi người có những cái tình yêu dành cho thư viện. Thư viện sách The Free Book nằm ẩn mình trên đường Lê Thanh Nghị, Hà Nội.
Không wifi, không phố phường tấp nập, với không gian yên tĩnh.
Sau 2 năm được thành lập, thư viện đã có hơn 1.000 đầu sách các loại và trở thành nơi thu hút khá đông bạn trẻ tìm đến với niềm say mê sách.
Điểm đặc biệt của thư viện này là chỉ cần đam mê với sách đều có thể đến mượn và đọc không cần đặt cọc, bởi nơi đây được kết nối bằng niềm tin.
Không gian khá là ấm cúng, kiểu mọi người cũng thân thiện như người trong nhà ấy, giúp cho bọn sinh viên bọn em ấy có cơ hội được đọc nhiều loại sách hơn.
Mình mượn sách đây mình không phải đặt cọc gì cả. Và mình có thể mượn, kiểu mượn trong quá trình mượn mình có thể mượn được nhiều quyển.
Chỉ trong một thời gian ngắn, thư viện sách D Free Book đã trở thành nơi lan tỏa đam mê sách với không ít bạn trẻ.
Khi mà làm cộng tác viên ở đấy, em hy vọng là mình sẽ lan tỏa, giúp mọi người có thể đọc sách nhiều hơn.
Tại vì bây giờ mọi người thường là sẽ xem mạng, xem TV hoặc là giải trí bằng internet.
Nhưng em thấy đọc sách giúp cho mình thư thái hơn ấy, và giải tỏa được tâm trạng rất là tốt, mà lại còn không bị hại mắt nữa.
The Free Book chỉ là một trong những mô hình giúp lan tỏa tình yêu sách.
Từ những mô hình này, ngày càng có nhiều thư viện sách kết nối bằng niềm tin và niềm đam mê với văn hóa đọc.